Xuất khẩu mặt hàng sắt thép của Việt Nam trong 7 tháng đầu năm 2018 đã tăng lên đến 40,6% về lượng.
Và tăng 56,6% về giá trị so với cùng kỳ năm 2017.
Theo số liệu từ Tổng cục Hải quan, sắt thép là một trong những mặt hàng xuất khẩu có sự tăng trưởng cao từ đầu năm 2018 đến nay.
Cụ thể, lượng xuất khẩu sắt thép các loại trong tháng 7 năm 2018 đạt 598.000 tấn với trị giá đạt 430 triệu đô la Mỹ.
Tăng 32,1% về lượng và tăng 22,9% về trị giá.
Campuchia là thị trường mà Việt Nam xuất khẩu sắt thép nhiều nhất trong tháng 7 vừa qua với 718.000 tấn, tăng 49% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đứng thứ hai là Hoa Kỳ với 533.000 tấn, tăng 73.
Tiếp đó là các thị trường như Indonesia, Malaysia.
Báo cáo của Tổng cục Hải quan cũng cho thấy trong tháng 7 năm 2018, nhập khẩu nhóm hàng này là 1,18 triệu tấn với trị giá đạt 879 triệu đô.
Giảm 2,6% về lượng và tăng nhẹ 0,1% về trị giá.